Người Việt Nam nhập cư bất hợp pháp bằng đường biển vào Australia. Phát biểu tại đối thoại, ngài Mark Ablon, Tổng cục trưởng Tổng cục Chính sách Bộ Nội vụ, trưởng đoàn đối thoại Australia, đánh giá cao vai trò của Việt Nam trong khu vực và khẳng định việc hai nước nâng cấp quan hệ đối tác chiến lược tạo điều kiện để nữa hợp tác trong lĩnh vực an ninh. Ngày 20 tháng 11 năm 2018, tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã chính thức thông qua luật Công an Nhân dân sửa đổi và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
Theo đó, ngày 11 tháng 12 vừa qua, Văn phòng Chủ tịch nước cũng đã tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước về việc thông qua luật này.
Chiều nay tại trụ sở Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì cuộc họp với các đơn vị cơ quan để chỉ đạo triển khai luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành thông báo chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an về việc chủ động tổ chức triển khai có hiệu lực, hiệu quả Luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành chỉ đạo các đơn vị xây dựng kế hoạch để báo cáo đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an ký ban hành các nội dung có liên quan đến Luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Trong đó tập trung nhóm nội dung quan trọng. Một là tổ chức tuyên truyền luật công an nhân dân đến toàn lực lượng công an.
Hai là in ấn, cấp phát các tài liệu tập huấn chuyên sâu có liên hệ đến thực tiễn từng địa phương.
Ba là công tác xây dựng và hoàn thành các văn bản để cụ thể hóa các quy định của luật Công an Nhân dân khi luật có hiệu lực.
Bốn là rà soát và xây dựng hệ thống báo cáo viên để đảm bảo tuyên truyền, phổ biến luật công an nhân dân có hiệu lực, hiệu quả.
Bên cạnh đó, Bộ Công an cũng giao Cục Đào tạo Công an Nhân dân rà soát toàn bộ các tài liệu, giáo trình có liên quan để sửa đổi, bổ sung cho phù hợp Luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Vào chiều nay, Học viện Chính trị Công an Nhân dân tổ chức hội thảo khoa học trọng tâm công tác nghiên cứu khoa học của cán bộ giảng viên Học viện Chính trị Công an Nhân dân đến năm 2020 và định hướng đến năm 2030.
Hội thảo nhằm đánh giá thực trạng hoạt động khoa học và công nghệ của học viện thời gian qua, xác định trọng tâm nghiên cứu, đồng thời đề ra giải pháp nâng cao.
học viện chính trị công an nhân dân tổ chức hội thảo khoa học và công tác nghiên cứu khoa học của cán bộ giảng viên học viện chính trị công an nhân dân tổ chức hội thảo khoa học
Hiện đại, trong sạch vững mạnh trong tình hình mới.
Hội thảo nhằm đánh giá thực trạng hoạt động khoa học và công nghệ của học viện thời gian qua.
Vào sáng ngày hôm nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội tổ chức hội thi lái xe an toàn năm 2023.
Ba đội thi đến từ Cục Cảnh sát Giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Và Học viện Cảnh sát Nhân dân đã phải trải qua các phần thi như kỹ năng phanh khẩn cấp xe mô tô.
Kỹ năng ghép xe ô tô, kỹ năng cua vòng xe mô tô, lái xe hình FIA, kỹ năng đi thăng bằng trên ván hẹp.
Với mong muốn thực hiện tốt phương châm học đi đôi với hành, lý luận gắn với thực tiễn.
Hội thi là cơ hội để trao đổi, giao lưu, bồi dưỡng kiến thức và kỹ năng, kinh nghiệm.
Trong sử dụng phương tiện ô tô, xe mô tô phân khối lớn phục vụ công tác điều tra, kiểm soát, phục vụ công tác tuần tra kiểm soát và dẫn đoàn.
Hội thi lần này cũng là tiền đề để tiến tới xây dựng hội thi lái xe ô tô và mô tô tuần tra kiểm soát thường niên.
Dành cho lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc trong thời gian tới.
Vào ngày hôm nay, phiên tòa xét xử vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, viết tắt là DAB, đối với Trần Phương Bình, 59 tuổi.
Nguyên tổng giám đốc, phó chủ tịch; Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm, 43 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79 cùng 24 đồng phạm.
Tiếp tục với phần đối đáp lại bài bào chữa các luật sư của Viện Kiểm sát.
Trong phần tranh luận vào ngày hôm nay, theo Viện Kiểm sát, việc Phan Văn Anh Vũ cho rằng số tiền 200 tỷ đồng.
Là quan hệ dân sự với Trần Phương Bình là không có căn cứ, bởi tiền Vũ nhận của ngân hàng chứ không phải của Trần Phương Bình.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định việc bị cáo Vũ đã ký vào phiếu nộp tiền khống là thể hiện ý chí, ý thức chấp nhận của bị cáo.
Vì vậy, Viện Kiểm sát bác bỏ hoàn toàn ý kiến Vũ và luật sư cho rằng bị cáo không phạm tội.
Tuy nhiên, Viện Kiểm sát cũng ghi nhận quá trình điều tra và tại tòa, gia đình Vũ đã nộp lại số tiền 203 tỷ đồng.
Bị quy kết lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt DAB số tiền trên.
Đối với các bị cáo còn lại, Viện Kiểm sát chấp nhận lời bào chữa của các luật sư khi cho rằng là nhân viên.
Nên các bị cáo đã làm theo chỉ đạo của Trần Phương Bình, bỏ qua quy trình của ngân hàng mà phạm tội.
Vì vậy, khi đề nghị mức án, Viện Kiểm sát đã xem xét các tình tiết trên và quá trình điều tra.
Cũng như tại phiên tòa, các bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đề nghị hội đồng xét xử.
Xử phạt Trần Phương Bình mức án tù chung thân, Nguyễn Thị Kim Xuyến, nguyên Phó Tổng Giám đốc 30 năm tù cho cả hai tội danh trên.
Đối với Phan Văn Anh Vũ bị đề nghị mức án 15 đến 17 năm tù, tổng hợp hình phạt bản án Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Bị cáo này phải chịu hình phạt chung là 23 đến 25 năm tù.
Liên quan đến vụ án này, 23 bị cáo còn lại cũng bị đề án mức án từ 2 năm tù cho hưởng án treo đến 18 năm tù.
Lực lượng biên phòng Quảng Trị phối hợp với đoàn đặc nhiệm miền Nam Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy của Bộ Công an phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển 19 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Hai đối tượng vận chuyển ma túy bị bắt tại khu vực bến xe miền Đông thuộc quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh gồm Nguyễn Đăng Khoa sinh năm 1900.
Hoàng Minh Nhật sinh năm 1988, cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh. Vật chứng thu giữ gồm 19 kg tính cả bao bì ma túy tổng hợp dạng đá.
Được biết số ma túy trên được các đối tượng cất giấu tinh vi trong những thùng loa nghe nhạc.
Để đưa từ Lào về Việt Nam qua đường cửa khẩu quốc tế Lao Bảo. Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục mở rộng điều tra.
Lại có thêm một đường dây môi giới mua bán thận vừa bị công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Đối tượng cầm đầu là Nguyễn Đức Thắng, 29 tuổi, trú tại huyện Ứng Hòa.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng 11 h ngày 4 tháng 12, kiểm tra nhà trọ tại số 63 trên 66 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên.
Các trinh sát đã phát hiện phòng trọ này đang nuôi
Người để chuẩn bị đi bán thận, thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi, 200 viên đạn, ba thanh đao.
Tại cơ quan công an, Thắng khai nhận đã môi giới thành công được khoảng 15 ca ghép thận.
Tất cả các ca bán thận Thắng đều cho kiểm tra xét nghiệm và phẫu thuật ghép thận tại Bệnh viện Quân y.
Mỗi quả thận Thắng thường mua với giá 230 triệu đồng, bán cho người có nhu cầu khoảng 290 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã khởi tố vụ án, khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Đức Thắng về hành vi mua bán bộ phận cơ thể người.
Công an huyện Tuy An vừa phối hợp cùng Trung tâm An ninh của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng tỉnh Phú Yên đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Xuân Bình.
Khi đang thực hiện hành vi làm giả hồ sơ vay để rút vốn của ngân hàng tại bưu điện huyện Tuy An.
Lợi dụng từng là nhân viên của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng nên Bình nắm rõ gói vay tín chấp tiêu dùng thông qua phần mềm ứng dụng trên điện thoại. Bình dùng mẫu chứng minh nhân dân, giấy đăng ký xe mô tô của khách hàng cũ đưa lên phần mềm Photoshop, chỉnh sửa tên, địa chỉ, biển số xe và chụp ảnh người khác dán vào các loại giấy tờ đó để làm hồ sơ vay vốn. Khi ngân hàng giải ngân tại các bưu điện thì Bình dùng hình ảnh của mình dán vào giấy chứng minh nhân dân.
Có trong hồ sơ để rút tiền. Với thủ đoạn này, đối tượng đã làm giả 11 bộ hồ sơ vay tín chấp tiêu dùng, được ngân hàng giải ngân 7 hồ sơ với tổng số tiền gần 250 triệu đồng.
Bình đã rút 4 hồ sơ với số tiền 145 triệu đồng. Trong lúc thực hiện rút tiền gói vay 40 triệu đồng ở bưu điện Tuy An thì bị công an bắt quả tang.
Vật chứng thu giữ gồm 8 giấy chứng minh nhân dân, 8 giấy đăng ký xe mô tô giả, 8 thẻ sim điện thoại, một máy tính xách tay, 2 điện thoại di động, một xe máy, 40 triệu đồng và một số giấy tờ khác. Do nhẹ dạ cả tin thông qua quen biết qua mạng xã hội, nạn nhân bị đối tượng hành hung.
Cướp đi điện thoại và hơn 20 triệu đồng tiền mặt, công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh đã nhanh chóng điều tra, xác minh và vận động đối tượng.
Ra gây án ra đầu thú. Thông qua mạng xã hội, chị Linh Thu Luyến quen biết một người đàn ông tự xưng là Trường từ khoảng giữa tháng 11 năm 2018. Đến ngày 6 tháng 12, Trường gặp chị Luyến để đi tìm nhà trọ, sau đó chở đi dạo. Lợi dụng đoạn đường ít người qua lại, Trường dùng tay bóp cổ và gậy gỗ đánh chị Luyến, sau đó cướp đi một điện thoại nhãn hiệu iPhone 6 cùng hơn 24 triệu đồng.
Từ đơn trình báo của nạn nhân, công an thị xã Quảng Yên đã xác định được đối tượng cướp tài sản của chị Luyến là Đinh Văn Trung, đồng thời vận động Trung ra đầu thú. Tuy nhiên, đối tượng đã bỏ trốn.
Chiều ngày 9 tháng 12, Trung đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Quảng Yên để đầu thú. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng.
Trong phần tiếp theo của chương trình, cháy lớn tại quán karaoke trên đường Nguyễn Khiết, Hà Nội thiêu rụi nhiều tài sản trong quán karaoke.

Cùng tìm hiểu về quy trình báo động đỏ giúp bệnh nhân có thêm cơ hội sống.
Tiếp tục với những tin tức khác, vào khoảng 16 giờ ngày hôm nay tại quán karaoke 75 Nguyễn Khiết, phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ cháy lớn, thiêu rụi nhiều tài sản trong quán karaoke 4 tầng.
Theo nhân chứng, đám cháy bắt đầu từ tầng 2 của quán, sau đó lan ra các tầng của ngôi nhà và lan sang hai nhà bên cạnh.
ngay sau đó người dân đã báo cho quán karaoke bốn tầng
Cho lực lượng chức năng. Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đã điều động hàng chục xe chữa cháy, xe tiếp nước tới hiện trường dập lửa.
Vụ cháy xảy ra trong ngõ nhỏ nằm sâu trong khu dân cư nên việc chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Vị trí đám cháy lại là nơi tập trung đông dân cư nên nguy cơ đám cháy lan là rất cao.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Công an tỉnh Bình Phước đã hoàn thành báo cáo thống kê thiệt hại về vụ tai nạn giữa xe chở xăng dầu và xe ba gác làm 6 người tử vong, 2 người bị thương và 19 căn nhà bị cháy, gây thiệt hại tài sản trên 10 tỷ đồng.
Nguyên nhân vụ tai nạn giao thông là do tài xế Thạch Vân hay còn gọi là Thạch Văn Phong điều khiển xe bồn chở xăng dầu vượt quá tốc độ cho phép khoảng 90 trên 60 km một giờ và không giữ khoảng cách an toàn dẫn đến va chạm với xe ba gác và gây cháy cả xe chở xăng và 10.

Cứ vào dịp cuối năm, công tác phòng cháy chữa cháy có những diễn biến phức tạp và điều đáng nói là nhiều người dân vẫn chưa thực sự quan tâm đến vấn đề này, còn nhiều điểm tiềm ẩn nguy cơ cao về cháy nổ. Trong cái sự chuyển biến cái ý thức và cái nhận thức của người dân, bởi vì có rất nhiều, chúng tôi tổ chức rất nhiều các lớp tập huấn cũng như các cái buổi tuyên truyền.